Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Tp Hcm chủ trì phối hợp với Hiệp hội Doanh nghiệp Anh Quốc tại Việt Nam.
Và các sở ngành liên quan lần đầu tiên tổ chức hội nghị bàn tròn giữa chính quyền thành phố Hồ Chí Minh.
và hiệp hội doanh nghiệp anh quốc tại việt nam năm hai nghìn mười chín
Anh Quốc là một trong những đối tác quan trọng trên nhiều lĩnh vực của thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến tháng 9 năm 2019, Anh Quốc đã đầu tư vào thành phố Hồ Chí Minh 153 dự án còn hiệu lực.
Với tổng vốn đầu tư đạt hơn 600 triệu đô la Mỹ.
Trong các lĩnh vực giáo dục, ngân hàng, tài chính, khách sạn, bất động sản, kinh doanh, dịch vụ.
Tại hội nghị, các doanh nghiệp Anh Quốc đều quan tâm đến chính sách và môi trường đầu tư tại thành phố.
Cụ thể là pháp luật lao động và bảo hiểm xã hội cho người nước ngoài tại Việt Nam.
Bất động sản và xây dựng, thuế. Với mong muốn tháo gỡ các vướng mắc, khó khăn trong quá trình sản xuất, kinh doanh.
Đồng thời các doanh nghiệp còn đóng góp nhiều ý kiến mang tính xây dựng thiết thực.
Được rút ra từ quá trình hoạt động đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Để chính quyền thành phố tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp đầu tư, kinh doanh lâu dài tại Việt Nam.